Thưa quý vị và các bạn, sau 10 ngày xuất quân thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngày 19 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và trở về.
Mặc dù là lần đầu tiên Việt Nam triển khai lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn đối với thảm họa thiên tai.
Phối hợp cùng nhiều quốc gia khác trên thế giới. Nhưng quá trình đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam thực hiện nhiệm vụ cứu hộ.
Và các hoạt động cứu trợ nhân đạo tại Thổ Nhĩ Kỳ đã có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Cho thấy tinh thần, bản lĩnh của Công an Nhân dân Việt Nam cũng như thể hiện cam kết chính trị của Đảng và Nhà nước.
Với vai trò là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề khó khăn, thách thức.
Đồng thời, từng bước khẳng định uy tín, trách nhiệm, năng lực của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong giải quyết các vấn đề an ninh trật tự, cứu nạn cứu hộ thảm họa thiên tai trong khu vực và quốc tế.
Chương trình Alo 114 tuần này sẽ dành thời lượng để cùng nhìn lại hành trình ý nghĩa của đoàn cứu hộ Bộ Công an tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Hành trình của lòng quả cảm và sự nhân ái.
Chiều ngày 9 tháng 2, chỉ sau 3 ngày xảy ra trận động đất kinh hoàng tại Thổ Nhĩ Kỳ, Bộ Công an Việt Nam đã quyết định xuất quân sang Thổ Nhĩ Kỳ.
Hỗ trợ công tác cứu nạn cứu hộ.
Tìm kiếm nạn nhân, khắc phục hậu quả sau thảm họa động đất.
Cán bộ chiến sĩ tham gia đoàn công tác đều là những chiến sĩ, sĩ quan tinh nhuệ nhất, được đào tạo bài bản.
Đã tham gia nhiều khóa tập luyện tại nước ngoài, sẵn sàng làm hết sức mình với hy vọng cứu thêm nhiều nạn nhân đang mắc kẹt.
Đây là lần đầu tiên Bộ Công an Việt Nam cử đoàn công tác tới làm nhiệm vụ quốc tế tại một khu vực xảy ra thảm họa ở rất xa lãnh thổ Việt Nam.
Đoàn lên đường chỉ vài giờ sau khi nhận lệnh, chứng tỏ cái tính chuyên nghiệp, tính kỷ luật và tính chiến đấu rất là cao của lực lượng cứu nạn cứu hộ của Việt Nam.
Qua cái công tác cứu nạn cứu hộ này thì những cái sứ giả hòa bình của Việt Nam.
Cái sứ giả nhân đạo của Việt Nam sẽ để lại những cái hình ảnh rất là đẹp trong lòng nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ, trong lòng bạn bè quốc tế.
Đoàn công tác lên đường chỉ sau vài giờ nhận lệnh.
Hành trang mang theo là tinh thần, bản lĩnh của những người lính vốn đã luyện rèn trong lửa cháy và khó khăn.
Với một ý chí quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, dù biết khó khăn phía trước là vô cùng.
Quan trọng nhất là cứu được càng nhiều sinh mạng càng tốt.
Hành động này nó không chỉ mang ý nghĩa là nhân văn giữa dân tộc này với dân tộc kia.
Mà nó cũng có góp phần nâng cao được cái hình ảnh, cái uy tín, cái vị thế của Việt Nam.
Chúng ta đã không còn là chỉ có tiếp nhận viện trợ.
Nay đã đến lúc chúng ta chung tay góp sức cùng với nhân loại để khắc phục mọi thiên tai thảm họa xảy ra.
Khoảng 12 h 30 phút giờ địa phương ngày 10 tháng 2, đoàn công tác Việt Nam đã có mặt tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Bắt đầu hành trình di chuyển nhận nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ tại thành phố Adiyaman, phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Đây là một trong những nơi chịu thiệt hại nặng nề bởi thảm họa động đất.
Thời tiết khắc nghiệt ở mức âm 6 độ C.
Phải thích nghi ngay với nhiệt độ ngoài trời, khẩn trương chuẩn bị lán trại phục vụ công tác tìm kiếm nạn nhân.
Những hoạt động cứu hộ đầu tiên của đoàn tại thành phố Adiyaman được tiến hành từ 1 giờ sáng ngày 11 tháng 2 theo giờ địa phương.
Phương án cứu nạn cứu hộ được chuẩn bị thống nhất một cách kỹ lưỡng, chi tiết, bởi các tòa nhà ở đây vẫn có dấu hiệu sụp đổ bất kỳ lúc nào.
Yêu cầu đặt ra là nhanh chóng tìm kiếm người bị nạn và vẫn bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ.

Các phương tiện hiện đại mà đoàn cứu hộ Việt Nam đưa sang phát huy tác dụng rất tốt tại hiện trường trong công tác tìm kiếm nạn nhân, đặc biệt là các thiết bị thủy lực.
Bởi tính chuyên nghiệp và kinh nghiệm dày dặn, đoàn được phân công di chuyển qua nhiều vị trí, địa hình khác nhau, ưu tiên việc tìm kiếm nạn nhân còn sống sót.
Và phép màu đã xảy ra. Với kinh nghiệm sẵn có, đoàn cứu hộ Việt Nam nhanh chóng phối hợp với đội cứu hộ các nước sử dụng camera dò tìm bằng hình ảnh, âm thanh, tiếp cận và cứu một nạn nhân 17 tuổi còn sống sót ra khỏi đống đổ nát sau 5 ngày mắc kẹt.
Ký ức không thể nào quên đối với những người chiến sĩ cứu hộ cứu.

Đã tiến hành thống nhất cái phương án tiếp cận theo nhiều hướng khác nhau.
và lực lượng cảnh sát phòng cháy đài việt nam đã tiếp cận theo hướng trực diện lực lượng của dự án hộ thương ở pakistan tiếp cận theo hướng hông bên phía hông của tòa nhà thực hiện được việc giải cứu tráu bé an toàn
Công tác tìm kiếm nạn nhân rất tích cực, thực hiện với cường độ công việc cao, thời gian kéo dài. Phải đào hàng trăm tấn bê tông, đất đá để đưa nạn nhân ra ngoài.
Và không phải lúc nào cũng sử dụng được thiết bị máy móc để cắt dỡ, tạo lối đi sâu vào hiện trường.
Trong khi đó, rung chấn vẫn liên tục xảy ra tại thành phố Adiyaman, nơi đoàn đóng quân.
Triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ, áp dụng các chiến thuật linh hoạt, sử dụng các phương tiện cứu hộ cứu nạn chuyên dụng tại thực địa.
Cho đến ngày 17 tháng 2, đoàn cứu hộ Việt Nam đã hoàn thành nhiệm vụ tại 3 địa điểm theo phân công của phía bạn.
Phối hợp cứu được một người còn sống, đưa được 14 thi thể nạn nhân ra ngoài, bàn giao cho cơ quan y tế.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, đoàn được ghi nhận đánh giá cao về tính chuyên nghiệp, sự tâm huyết với công việc.
Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam sang.
Trợ giúp Thổ Nhĩ Kỳ lần này, ngoài việc hỗ trợ tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, còn mang theo 2 tấn đồ viện trợ y tế.
Để cơ quan ứng phó thảm họa và tình huống khẩn cấp Thổ Nhĩ Kỳ điều phối về các bệnh viện và trung tâm hỗ trợ y tế.
Nơi đang rất thiếu thuốc men cũng như các thiết bị cấp cứu.
Trong đó có bệnh viện lớn nhất của Adiyaman để phục vụ công tác điều trị.
Số còn lại sẽ được chuyển ra các trạm y tế lưu động.
Lương thực, nhu yếu phẩm đoàn mang theo cũng đã được chia sẻ cho người dân địa phương vào thời điểm khó khăn nhất.
Những cái ôm, hôn hay lời cảm ơn đối với những người chiến sĩ công an Việt Nam.
Những người mà họ chưa từng được gặp mặt.
Thế nhưng tình cảm, sự nhân ái đã rung động trái tim người dân nơi đây.
Eser là một tình nguyện viên người Thổ Nhĩ Kỳ làm nhiệm vụ phiên dịch tiếng Anh.
Thổ Nhĩ Kỳ cho đoàn cứu.
Bộ Việt Nam trước khi chia tay đoàn để nhận nhiệm vụ mới.
Anh đã xin chữ ký của tất cả anh em trong đoàn công tác để thay lời cảm ơn.
Để lưu giữ hình ảnh về những người chiến sĩ công an Việt Nam đã vì đất nước Thổ Nhĩ Kỳ mà đến.
Và hai chữ Việt Nam sẽ in đậm trong trái tim bạn bè quốc tế.
Trước khi tiễn đoàn công tác của Bộ Công.
An Việt Nam thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhân dân cả nước cùng dõi theo và đưa ra một mệnh lệnh từ trái tim.
Các đồng chí đi đủ và phải về đủ.
Và ngày hôm nay, 24 cán bộ chiến sĩ trong đoàn công tác đã trở về an toàn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần lan tỏa và khẳng định hình ảnh.
Của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Bản lĩnh, kiên cường, nhân văn và nhân ái.
Chiều tối ngày 19 tháng 2, đoàn cứu hộ Việt Nam đã trở về.
Trong sự mong chờ của đồng chí, đồng đội, gia đình, người thân.
Lễ đón đoàn được tổ chức trọng thể.
Trực tiếp các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an cùng đại diện các ban bộ ngành.
Đã đón, khen thưởng, động viên đoàn công tác ngay tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Chúc mừng các cán bộ chiến sĩ trở về an toàn và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng biểu dương, mặc dù trong điều kiện khó khăn.
Thời tiết khắc nghiệt.
Đối mặt với nhiều nguy hiểm trong tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Nhưng các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tại lễ đón, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đã trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho các thành viên đoàn công tác vì đã có thành tích xuất sắc, đột xuất.
Trong công tác cứu nạn cứu hộ, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
24 cái chiến sĩ cứu nạn cứu hộ của Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 76.
Cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam sang tiến hành cứu nạn cứu hộ.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ thì rõ ràng thể hiện cái tinh thần hiệp đồng chiến đấu.
Tất cả 100 đồng chí đó rõ ràng là đại sứ nhân dân này, đại sứ thiện chí này.
Thậm chí họ là những hiệp sĩ trong lòng người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Đặc biệt là tại cái vùng xảy ra thảm họa.
Có mặt tại lễ đón, Phó Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại Việt Nam, bà Devlesa Yayan bày tỏ sự trân trọng.
Đánh giá cao đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam.
Không quản ngại khó khăn vất vả, rất dũng cảm tham gia cứu nạn cứu hộ.
Tại những vùng bị nạn.
Những việc làm ý nghĩa, nhân văn của các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Đã chạm đến trái tim người dân Thổ Nhĩ Kỳ. Không chỉ ở.
Khu vực xảy ra sự cố thảm họa động đất đâu.
Và kể cả khi chúng tôi trở về Istanbul hay là ra đến sân bay.
Thì người dân cũng rất là bày tỏ.
Cái sự cảm ơn và trân trọng.
Và đến tận đến ra sân bay là chúng tôi mọi người đứng ra.
Xếp hàng vỗ tay chào đón chúng tôi.
Chúng tôi cảm thấy rất cảm động, tự hào về cái công việc mình đã làm được.
Tình cảm nước bạn dành cho chúng ta rất là xúc động.
Họ rất là trân trọng.
Và quý mến Việt Nam là đi đâu họ cũng cúi đầu và vỗ tay.
Rất là tuyệt vời, rất là tự hào Việt Nam.
Quãng thời gian thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Sẽ là dấu ấn không thể nào quên đối với các cán bộ chiến sĩ.
Những người lính quả cảm, kiên cường.
Những sứ giả hòa bình.
Nhân văn, nhân ái.
Và đó cũng là cuộc hành trình để những người lính rèn luyện.
Có thêm những kinh nghiệm trong công tác cứu nạn cứu hộ.
Để tiếp tục với sứ mệnh bảo vệ nhân dân trong thiên tai, thảm họa.
Cái đáng nhớ đầu tiên đó chính là.
Cái tình cảm của nhân dân.
Thổ Nhĩ Kỳ dành cho đoàn công tác.
Tại cái nơi mà đoàn đóng quân.
Cũng như tại cái khu vực mà đoàn.
Thực hiện cái nhiệm vụ tại hiện trường cứu nạn hộ.
Họ thể hiện cái tình cảm.
Rất là đặc biệt cho đoàn Việt Nam.
Họ thấy đoàn Việt Nam thì đến sớm nhất.
Về thì về muộn nhất.
Hai nữa là trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Thì họ thấy đoàn Việt Nam là luôn xông lên.
Không có chuyện đứng lùi ở phía sau.
Mà trực tiếp tiếp xúc với.
Người bị nạn tại các khu vực sập đổ.
Bới, dùng tay bới.
Dùng thiết bị cưa cắt.
Đục phá để rời những tấm bê tông ra.
Để có thể tiếp cận nhanh nhất người bị nạn.
Và tất cả những công việc của chúng tôi.
Người dân đều chứng kiến.
Lực lượng vũ trang cũng như các.
Đội cứu nạn hộ của các nước.
Bạn đến cùng thực hiện nhiệm vụ.
Đều chứng kiến việc đó và họ rất ghi nhận.
Rất nhận những cái hành động.
Người Việt Nam.
Và chúng tôi cũng thấy tự hào về điều đó. Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ, người dân nơi đây đã dành tình cảm trân trọng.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
Vào khung giờ này tuần sau.